Tỷ lệ phủ xanh của đảo Lý Sơn chưa tới 20% để bảo đảm phát triển bền vững cho Lý Sơn.
Yêu cầu tăng độ phủ xanh cho đảo phải đạt trên 30% tổng diện tích.
Qua đó tạo cảnh quan chống xói mòn đất, duy trì nguồn nước ngầm, cải thiện điều kiện khí hậu cho đất đảo.
Trước yêu cầu này, hiện các đơn vị chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang đẩy nhanh tiến độ trồng rừng phủ xanh cho Lý Sơn.
Những ngày qua, cán bộ, chiến sĩ đại đội bộ binh 1, Ban chỉ huy quân sự huyện Lý Sơn đã khẩn trương triển khai nhiệm vụ trồng rừng trong các đơn vị.
Tại khu vực phía bắc núi Thới Lới, các chiến sĩ tiểu đội 6, đại đội bộ binh tiến hành trồng 800 cây dương liễu, dứa dại phủ xanh trên 2 hecta đồi trọc núi Thới Lới.
Do đặc thù là vùng núi đá, địa hình cao nên đơn vị vận động, động viên các chiến sĩ đục đá để trồng cây.
Các đơn vị quân sự sẽ trồng cây tại ba xã An Hải, An Vĩnh và An Bình, huyện đảo Lý Sơn.
Từ tháng 9 năm 2016 đến nay, Ban Chỉ huy quân sự Lý Sơn đã trồng gần 6.000 cây xanh dương liễu, dứa dại, bàng vuông. Cùng với nỗ lực chăm sóc, 90% tỷ lệ cây rừng sống trên vùng núi đá đảo Lý Sơn. Mục tiêu trồng cây á, thì đơn vị xác định đó là để phủ xanh đầu trồng và tới tạo ra cái rừng nguyên sinh như trước, là mục đích là để là giữ cái nguồn nước cho đơn vị nói riêng và toàn đảo nói chung. Tổng diện tích đất tự nhiên trên đảo Lý Sơn khoảng 1.032 ha. Trong
dự kiến đơn vị phủ xanh cho khu vực này sẽ hoàn thành trước mùa mưa

các đơn vị quân sự sẽ trồng cây tại ba xã an hải an vĩnh và an bình huyện đảo lý sơn